Sau một tuần triển khai khẩn trương thi công, thì bệnh viện điều trị COVID-19.
Quy mô 150 giường tại An Giang đã chính thức được đưa vào sử dụng.
Bệnh viện đóng tại huyện Phú Tân có tổng mức đầu tư hơn 3 tỷ đồng.
Do các mạnh thường quân đóng góp.
Ngoài trang bị đầy đủ các máy móc thiết bị y tế hiện đại.
Bệnh viện này còn đầu tư hệ thống camera quan sát và bố trí không gian thông thoáng.
Tạo điều kiện để các bệnh nhân tập thể dục, vận động tăng cường sức khỏe.
Tính từ ngày 15 tháng 4 đến nay, An Giang ghi nhận hơn 9.000 trường hợp nhiễm Covid-19.
Việc khẩn trương thi công sớm đưa vào hoạt động bệnh viện điều trị Covid 19 Phú Tân.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, giúp địa phương có điều kiện thu dung.
Điều trị f an toàn và hiệu quả.